Vào khoảng 20 h 30 phút tối ngày hôm qua tại km số 3 500 đường Nghi Sơn, Bãi Trành.
Thuộc địa phận tổ dân phố Liên Sơn, phường Hải Thượng, Nghi Sơn, Thanh Hóa.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng làm 4 người tử vong.
Vào thời điểm trên, xe ô tô tải do anh Lê Hữu An, chú thị xã Nghi Sơn điều khiển.
Đâm vào xe mô tô do anh Nguyễn Trọng Thu điều khiển chở theo vợ và hai con.
Đều trú tại tổ dân phố Liên Sơn, phường Hải Thượng.
Vụ tai nạn đã khiến một cháu nhỏ tử vong tại chỗ, vợ chồng anh Thu cũng tử vong.
Trên đường đi cấp cứu. Một cháu nhỏ bị thương nặng được cấp cứu tại bệnh viện.
Nhưng cũng đã không qua khỏi vào sáng sớm ngày hôm nay.